Dự án đường cao tốc Bắc Nam giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2020 với tổng đầu tư sơ bộ gần 120.000 tỷ đồng.
Được chia thành 11 dự án thành phần có giá trị lớn và tầm quan trọng đặc biệt.
Dự án cao tốc Bắc Nam đã nhận được sự quan tâm của nhiều nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Đây là dự án trọng điểm nên việc lựa chọn các nhà đầu tư sẽ được thực hiện như thế nào?
Liệu các nhà đầu tư trong nước có cơ hội đối với dự án cao tốc Bắc Nam hay không?
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, các nhà đầu tư có đủ năng lực uy tín thì đều có thể tham gia đấu thầu 8 gói thầu dự án cao tốc Bắc Nam.
Các nhà đầu tư trong nước còn có nhiều cơ hội hơn do họ thông thuộc về địa hình, địa chất, điều kiện tự nhiên, kinh tế xã hội và luật pháp của Việt Nam.
Không có tiêu chí phân biệt nhà đầu tư trong nước và nhà đầu tư nước ngoài.
Trước lo ngại các dự án do Trung Quốc thực hiện sẽ giống như dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Vụ đối tác công tư Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh cần phân biệt rõ nhà thầu và nhà đầu tư là hoàn toàn khác nhau.
cũng theo đại diện bộ giao thông vận tải vấn đề quan trọng là chất lượng và tiến độ

Nhà nước có thẩm quyền cần xây dựng một bộ hồ sơ mời thầu.
Cũng như một hợp đồng quản lý chặt chẽ tiến độ chất lượng để bảo đảm tất cả các nhà đầu tư khi tham gia vào.
Phải cung cấp được dịch vụ tốt nhất, bảo đảm tiến độ, bảo đảm chất lượng cho toàn bộ dự án.
Đây là điều quan trọng hơn việc nhà đầu tư đến từ quốc gia nào.